Ngày 17 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở lại phiên sơ thẩm vụ án Trương Vui.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu lâm sản và hàng tiểu thủ công nghiệp Ubixim và đồng phạm lừa đảo bán đất vàng.
Số 4, 6 Hồ Tùng Mậu, quận 1, tp hcm cho nhiều người chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng.
Bị cáo Trương Vui bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Tống Thị Bích Loan, nguyên giám đốc Behemex và Châu Thị Khoa, nguyên phó giám đốc.
Kiêm kế toán trưởng Behemex bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thị Mỹ Dung, nguyên nhân viên phòng kinh doanh Behemex, bị truy tố.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.

về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng